Tính đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2019, cả nước đã tinh giản được hơn 41.500 biên chế.
Trong đó, biên chế khối cơ quan chính phủ quản lý chiếm 6,4.
Số liệu vừa được công bố tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019 của ngành nội vụ diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Với phương châm tăng tốc bứt phá, siết chặt kỷ luật kỷ cương, đẩy mạnh truyền thông.
Và ứng dụng công nghệ thông tin, ngành nội vụ đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đặc biệt trong lĩnh vực cải cách hành chính.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế như công tác xây dựng thể chế, chính sách còn chậm.
Việc sắp xếp bộ máy chưa đồng bộ, công tác đề bạt bổ nhiệm luân chuyển cán bộ một số nơi.
Chưa đúng quy định gây bức xúc trong nhân dân, vẫn còn tình trạng tinh giản không đúng đối tượng.